các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với gia đình ông Lệ, vì sau 18 ngày bỏ nhà ra đi, nữ sinh lớp 9 ở Nghệ An đã liên lạc với gia đình và được người thân đón về quê.
Nhiều người nói đùa rằng, phải phúc đức lắm, đứa trẻ 15 tuổi này mới thoát khỏi cửa tử.
Có người lại bảo nhờ lộc các cụ nhiều đời gánh còng lưng mà nữ sinh 15 tuổi mới được trở về nhà.
Mới đây, trao đổi với báo chí, ông Nguyễn Văn Lệ, chú thôn 8, xã Quỳnh Giang, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An cho biết.
Ông vừa ra Hà Nội đón con gái về nhà sau 2 ngày nhận được liên lạc.
Chẳng lấy làm tự hào, đôi khi trong giọng nói của người bố này vẫn thấp thỏm lo âu và sợ hãi rằng.
Một ngày nào đó, cô con gái bé bỏng lại có quyết định rời quê đi biển biệt một lần nữa.
Ông Lệ cho biết.
Con gái tôi vui bạn bè, rủ nhau đi chơi rồi ra Hà Nội làm ở quán ăn.
Hiện cháu về bình an, tinh thần cũng thoải mái rồi.
Hôm nay cháu đã chuẩn bị sách vở để ngày mai đi học trở lại.
Cũng theo ông Lệ.
Con gái cũng xin lỗi bố mẹ, người thân, thầy cô.
Hứa sẽ không nghe theo lời rủ dê của bạn bè.
Chuyên tâm học hành.
Gia đình gửi lời cảm ơn đến các cấp chính quyền và mọi người đã quan tâm giúp đỡ.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 1 tháng 2, mùng 1 Tết Nguyên đán.
Em Nguyễn Thị Giang, sinh năm 2001.
Học lớp 9, con ông Nguyễn Văn Lệ, cùng một bạn gái rời bỏ nhà bằng xe đạp điện.
Buổi tối cùng ngày, không thấy con gái trở về.
Gia đình liên lạc với người bạn đi chơi cùng Giang.
Khi tìm đến nhà, đã thấy bạn của Giang về từ trước.
Ngày.
Ba Tết, anh trai đi tìm thì phát hiện Giang gửi xe đạp điện ở xã Diễn Đoài, huyện Diễn Châu.
Rồi ngồi xe bạn đi chơi.
Sau đó anh trai tìm thấy và đưa được cháu về nhà.
Nhưng về được một lúc thì cháu lại tiếp tục đi.
Theo ông Lệ, suốt nhiều ngày, người thân nhắn tin gọi điện, em Giang đều không trả lời.
Chỉ riêng cô giáo của Giang nhắn tin hỏi ở đâu để cô đến đón.
Thì đêm 16 tháng 2, em nhắn lại với nội dung em đang đi làm.
Được biết sau 15 ngày không thấy con về.
Gia đình ông Lệ đã trình báo sự việc lên công an.
Xã Quỳnh Giang, huyện Quỳnh Lưu và cộng đồng mạng nhờ giúp đỡ tìm kiếm.
2 ngày trước, 19 tháng 2, nữ sinh này đã chủ động liên hệ với anh trai đang sống tại Hà Nội.
Và báo tin cho bố ra đón về quê Nghệ An.
Không riêng trường hợp nữ sinh lớp 9 ở xã Quỳnh Giang, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An mất tích ngày mùng 3 Tết.
Cũng có trường hợp tương tự.
Nguồn tin từ công an thị trấn Quỳ Hợp, huyện Quỳ Hợp, Nghệ An chiều 16 tháng 2 cho biết.
Nữ sinh NTIN sinh năm 2008, trú khối Bắc Hồ, mất tích bí ẩn vào tối mùng 3 Tết đã được tìm thấy, trở về nhà an toàn.
Trước đó, gia đình nữ sinh NTIN thông tin về việc con gái họ không trở về nhà.
Sau khi rời nhà đi chơi cùng nhóm bạn vào lúc 20 giờ đêm ngày 3 tháng 2.
Điện thoại tắt máy, các hướng tìm kiếm từ người nhà cô gái trẻ không đem lại kết quả sau gần 2 tuần nỗ lực.
Thông tin hình ảnh của N sau đó được đăng tải trên các nền tảng mạng xã hội nhằm trợ giúp việc tìm kiếm.
Đơn trình báo từ gia đình cũng được gửi tới cơ quan công an.
Hiện chưa rõ lý do cô gái trẻ không liên lạc với người thân sau gần 2 tuần rời khỏi nhà.
Cụ thể, cơ quan công an cho hay cô gái trẻ được phát hiện đang chơi ở nhà bạn vào đêm 15 tháng 2.
Sau hơn 10 ngày mất tích, đến 21 giờ ngày 15 tháng 2, ngay sau khi xác nhận nguồn tin.
Lực lượng công an tức tốc có mặt làm công tác dân vận, bàn giao nữ sinh về cho gia đình.
May mắn hơn các trường hợp khác, nữ sinh 14 tuổi tại Nghệ An mất tích bí ẩn đêm mùng 3 Tết.
Vừa được lực lượng công an tìm thấy sau gần 2 tuần không có thông tin liên lạc.
Tuy nhiên, vẫn còn đó dấu hỏi tại sao các bạn học sinh cấp 2 lại đang có tâm lý muốn bỏ nhà ra đi.
Lo ngại từ chuyện học sinh bỏ nhà đi tìm cuộc sống tự lập.
Những sự việc trên đã dấy lên nhiều lo ngại, nhất là việc quản lý giáo dục con của gia đình và nhà trường hiện nay.
Khiến các em có những quyết định liều lĩnh, vượt qua tầm kiểm soát của người lớn.
Khó có thể nói về nguyên nhân của một hiện tượng.
Khi chưa có nghiên cứu chắc chắn và cụ thể.
Tuy nhiên, ở lứa tuổi này, các em có tâm lý muốn trở thành người lớn.
Muốn được khẳng định bản thân qua các hoạt động xã hội.
Muốn được người thân, cha mẹ và thầy cô đánh giá.
Thế nhưng, các em vẫn còn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Vẫn phải phụ thuộc vào cha mẹ và người lớn.
Cha mẹ hay người lớn cũng chưa công nhận các em là người trưởng thành.
Vì thế một số em hành động như kiểu người lớn, như việc bỏ nhà kiếm tiền, ăn chơi để khẳng định mình.
Theo thạc sĩ Lê Minh Công, Phó trưởng khoa tâm lý học.
Trường Đại học Quốc gia Tp Hcm. Hành động như người lớn để khẳng định mình.
Tôi được biết, một số các em có nhu cầu tiêu tiền rất lớn.
Nhất là vào những hoạt động mà các em thấy thú vị.
Thậm chí nhiều hoạt động đó người lớn cho là tiêu cực như nhậu nhẹt, hút chích.
Tuy nhiên, bố mẹ lại rất kiểm soát tiền bạc với các em.
Chính vì thiếu tiền tiêu xài và để khẳng định bản thân mình.
Nhiều em nghĩ ra cách trộm cắp.
Còn một số em khác thì quyết định bỏ học đi làm thuê để kiếm tiền tiêu.
Cần theo sát con.
Ở cái tuổi dở dở ương ương.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến việc các em bỏ nhà đi.
Như buồn chuyện gia đình nên tự ý bỏ học, bỏ nhà theo bạn đi chơi.
Thiếu kiến thức và kỹ năng tự bảo vệ.
Nên dễ nghe lời dụ dỗ, xúi giục của bạn bè xấu.
Cũng có lý do như hoàn cảnh gia đình khó khăn, thiếu thốn.
Trong khi các em bắt đầu lớn, có nhu cầu được ăn mặc.
Muốn giúp đỡ cha mẹ.
Nên khi có người dụ dỗ đi kiếm việc làm thì đã trốn nhà đi làm.
Cũng có những trẻ sống trong gia đình.
Có ba mẹ bất hòa, ly hôn.
Các em không được dạy dỗ chu đáo nên bị ảnh hưởng tâm lý.
Trẻ ở độ tuổi từ 12 đến 16 tuổi.
Lứa tuổi được gọi là dở dở ương ương.
Rất cần sự chăm lo, quan tâm sát sao của bố mẹ.
Tìm hiểu một số gia đình có con bỏ nhà đi đều thấy một điểm chung.
Ba mẹ mải làm ăn nên để con tự do trong sinh hoạt.
Có em đã được gia đình sắm cho hẳn điện thoại xịn.
iPad, ngoài giờ học ở trường là tự do lên mạng chat chít.
Đã có không ít.
Mối tình trẻ con diễn ra mà hậu quả là các bé bỏ nhà đi hoặc sinh con một mình.
Lứa tuổi 14 đến 16 tuổi là tuổi vừa mới lớn.
Có các đặc điểm tâm lý rất đặc biệt như là thích làm người lớn.
Thích khẳng định mình, dám làm việc khác thường, không sợ nguy hiểm.
Đặc biệt là sự xuất hiện cảm xúc giới tính.
Dung cảm yêu đương rất mới nhưng rất mạnh ở các em.
Các em nữ tuổi này thường rất nhạy cảm.
Đồng thời dễ bị cám dỗ bởi cái gọi là tình yêu.
Các kẻ xấu lợi dụng điểm này, sẵn sàng giăng bẫy.
Và khi các em gái buồn chuyện gia đình, học hành, cha mẹ la rầy.
Thì các em sẵn sàng bỏ nhà theo bạn trai dù mới quen biết vài ngày.
Để giúp con cũng chính là giúp mình.
Ba mẹ nên gần con để hiểu, chia sẻ, cảm thông.
Để giúp các bé giải quyết những khúc mắc đang gặp phải.
Đồng thời hướng các em đến những suy nghĩ tốt, tích cực hơn trong cuộc sống.
Tuy nhiên, nhà trường nên cần quan tâm hơn về vấn đề giáo dục giới tính.
Hãy để trẻ tìm hiểu sát sườn.
Cho trẻ hiểu rõ về tâm sinh lý của mình ở độ tuổi này.
Tránh để các em tò mò về những thay đổi của cơ thể.
Các em sẽ tìm hiểu và muốn làm theo.
Chưa kể những kẻ xấu lợi dụng các trang mạng xã hội.
Giăng bẫy các em là hết sức nguy hiểm.